Trộm cắp tài sản, nhà dân, trộm cắp xe máy và các tội phạm lừa đảo trên không gian mạng, tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến đến tận từng hộ dân, người dân để nâng cao cái tinh thần cảnh giác phòng chống tội phạm, tránh để bị thiệt hại xong nó mới đi trình báo thì công tác điều tra sẽ khó khăn hơn. Cảnh báo về tội phạm được dán ở những nơi dễ nhìn thấy, đến tận nhà dân tuyên truyền về phương thức thủ đoạn mới của các đối tượng.
Bằng những việc làm thiết thực, trong 10 tháng năm 2021, tỷ lệ điều tra khám phá án chung của Công an huyện Ba Vì đạt 86.
Trong đó, tỷ lệ điều tra các vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%. Công an huyện Ba Vì cũng đã áp dụng đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ và đặc biệt là đối với các công an các xã chính quy. Hiện nay trên địa bàn huyện Ba Vì thì đã tổ chức toàn bộ tất cả các xã là địa bàn công an xã chính quy. Thì công an huyện cũng đã chỉ đạo đối với lực lượng công an xã là bám sát cơ sở, nắm tình hình và giải quyết.
Tiếp nhận các tin báo từ cơ sở, từ đó là giải quyết triệt để các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Không để phát sinh và hình thành các cái điểm nóng cũng như là mâu thuẫn.
Từ đó rằng có các vụ việc thì kịp thời phát hiện và đồng thời báo cáo kịp thời cho công an huyện để phối hợp giải quyết triệt để.
Xác định từ giờ đến cuối năm, tội phạm còn nhiều diễn biến phức tạp.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng ở địa bàn cơ sở.
Rất cần người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tham gia tích cực vào các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Ba Vì nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.